Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Trần Ngọc Tam vừa ký công văn về việc tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 CTTG của Thủ tướng Chính phủ.
Thời gian áp dụng kể từ giờ ngày 30 tháng 8 tới giờ ngày mười tháng 9.
Theo đánh giá của Ủy ban nhân dân tỉnh Bến Tre, hiện nay trên địa bàn tỉnh, số ca mắc mới có chiều hướng giảm.
Nhưng qua xét nghiệm sàng lọc trên địa bàn còn xuất hiện nhiều f cho cộng đồng và nguy cơ lây nhiễm từ bên ngoài còn cao.
Để có thêm thời gian kiểm soát, tiến tới ngăn chặn, dập tắt hoàn toàn các ổ dịch trên địa bàn tỉnh.
Tầm soát tất cả các f, tách f ra khỏi cộng đồng một cách triệt để.
Ubnd tỉnh yêu cầu tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 cttg của Thủ tướng Chính phủ.
Thời gian áp dụng kể từ giờ ngày 30 tháng 8 tới giờ ngày mười tháng 9.
Theo đó, Ubnd tỉnh yêu cầu các huyện, thành phố tập trung chỉ đạo và vận động nhân dân thực hiện mạnh mẽ.
Quyết liệt, thực chất, hiệu quả các biện pháp cụ thể phòng chống dịch theo đúng tinh thần đã chỉ đạo của Trung ương và của tỉnh.
Thực hiện tốt nghị quyết số 86 nqcp ngày 6 tháng 8 năm 2021 của Chính phủ về các giải pháp phòng chống dịch covid mười.
Khẩn trương triển khai xét nghiệm tầm soát F theo kế hoạch số 4940 KH UBND ngày 18 tháng 8 năm 2021 của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Ubnd tỉnh cũng yêu cầu các sở ban ngành địa phương của tỉnh thực hiện nghiêm, nhất quán theo phương châm.
Chỉ có thể thực hiện cao hơn, sớm hơn, phù hợp hơn.
Theo tình hình thực tiễn tại địa phương, không lơ là chủ quan.
Trước đó tại cuộc họp trực tuyến sáng ngày 29 tháng 8, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Trưởng ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín đánh giá.
Tỉnh Bến Tre là một trong 6 địa phương kiểm soát tốt dịch bệnh trong thời gian vừa qua.